Hơn 1.000 m2 nhà xưởng đóng gói thức ăn chăn nuôi của công ty cổ phần Thương binh An Hòa.
Tại khu vực gần cầu Kiền, xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã bị thiêu rụi trong vụ cháy xảy ra vào sáng nay, ngày 13 tháng 6.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng đã điều động trên 10 xe chữa cháy.
Và gần 100 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường cùng với lực lượng phòng cháy chữa cháy huyện.
Khu công nghiệp Nomura triển khai dập lửa và chống cháy lan.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Các lực lượng chữa cháy vẫn đang tích cực phun nước để dập tắt lửa và đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.
Sơ bộ khoảng trên 1.000 m2 nhà xưởng ở đây gần như đã bị thiêu rụi.
Thiệt hại vật chất đến nay chưa thống kê được.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy.